Thông tin về tội phạm ma túy, một đối tượng vận chuyển số lượng lớn ma túy đã nổ súng chống trả quyết liệt lực lượng vây bắt, vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Vào ngày 29 tháng 4, phát hiện đối tượng Trần Bá Đức sinh năm 1982, trú tại Tứ Kỳ, Hải Dương, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 12A 062.
Chạy theo hướng Lạng Sơn Hà Nội có dấu hiệu nghi vấn. Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông đã ra lệnh dừng xe để kiểm tra, nhưng đối tượng đã tăng ga trốn chạy.
Khi đến đường Sương Giang, thị trấn Hữu Lũng, Trần Bá Đức do không làm chủ được tốc độ, xe đã lao sang vệ đường và bị lật nghiêng.
Đối tượng Trần Bá Đức đã mở cửa thông gió, cầm vũ khí chạy trốn vào khu dân cư và nổ súng chống trả quyết liệt lực lượng vây bắt.
Sau hơn 4 giờ đấu trí, đến 18 h 15 phút, các lực lượng đã khống chế bắt giữ đối tượng, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân.
Khám xét người và xe ô tô của đối tượng, phát hiện thu giữ khoảng 3 kg các cục tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Một khẩu súng K54 trong đó có 5 viên đạn, một khẩu súng côn, 4 thanh kiếm, 5 điện thoại di động, một máy tính bảng và hơn 21 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Bá Đức tại phường Hoàng Văn Thụ đã phát hiện thu giữ thêm 4 bánh heroin.
Khoảng 1 kg nghi là ma túy, 500 viên nén nghi là ma túy tổng hợp, 200 g cỏ mỹ, một bộ khuôn ép ma túy, 800 triệu đồng, ba khẩu súng.
Với 163 viên đạn, hai quả lựu đạn, ba cân điện tử và nhiều tăng vật có liên quan.
Kết quả đấu tranh ban đầu, Trần Bá Đức đã thừa nhận các vật chứng nghi là chất ma túy nói trên đều là chất ma túy.
Đây là chiến công thể hiện tinh thần dũng cảm, mưu trí của lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn trong đấu tranh trấn áp tội phạm ma túy.